Trong tháng 10 năm 2021 vừa qua, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 tăng cao đột biến.
Và trở thành một trong những điểm nóng về dịch covid mười chín của cả nước.
Đối mặt với đợt dịch lớn, tỉnh Đắk Lắk đang huy động mọi nguồn lực để khống chế.
Hạn chế thấp nhất khả năng dịch bùng phát và lây lan trong cộng đồng.
Tính đến 16 h ngày 1 tháng 11, Đắk Lắk ghi nhận 4.294 ca mắc covid mười
Trong đó có 2.110 trường hợp đang điều trị. Để ngăn chặn dịch bệnh lây lan mạnh trong cộng đồng.
Tỉnh đã chỉ đạo các cấp ngành địa phương tiếp tục tăng cường tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân.
Trong công tác phòng chống dịch covid 19, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch.
Làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Và tỉnh cũng yêu cầu các cơ sở điều trị tiếp tục nâng cao năng lực thu dung điều trị bệnh nhân.
Ngành y tế cần nhanh chóng bao phủ vaccine phòng covid mười chín trong cộng đồng.